Nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Bảo tàng 18 tháng 5, mới đây tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam tổ chức chương trình giao lưu tọa đàm với chủ đề xu hướng trưng bày truyền thông qua tiếp cận một số bảo tàng trên thế giới.
Tọa đàm thảo luận để nâng cao sự liên kết phối hợp trong hoạt động trưng bày truyền thông của các bảo tàng trong và ngoài quân đội với nhau.
Nhiều đại biểu cho rằng các bảo tàng cần mạnh dạn tiếp cận nhiều giải pháp trưng bày mới, tăng cường các hoạt động truyền thông, đa dạng các hoạt động nhằm thu hút công chúng đến tham quan bảo tàng.